Lợi dụng người dân đổ xô đi mua khẩu trang để phòng ngừa dịch bệnh corona đang diễn biến hết sức phức tạp.
Nhiều cơ sở kinh doanh nhà thuốc đã tự ý nâng giá khẩu trang y tế để trục lợi.
Để ổn định thị trường, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã kịp thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh corona, lượng người đến mua khẩu trang y tế đã tăng đột biến.
Tại một số quầy thuốc, các mặt hàng như khẩu trang, dung dịch vệ sinh đều trong tình trạng cháy hàng.
Lợi dụng sức mua tăng vọt, một số cơ sở kinh doanh và nhà thuốc đã tự ý tăng giá khẩu trang y tế lên nhiều lần để trục lợi.
Tính đến nay, đã có 9 đơn vị kinh doanh bị xử phạt hành chính về hành vi tự ý nâng giá khẩu trang y tế.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình tiếp tục tăng cường công tác quản lý theo địa bàn.
Nhằm phát hiện, xử lý kịp thời các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Trước thông tin phản ánh của người dân về việc một số cửa hàng, nhà thuốc nâng giá bán khẩu trang y tế.
Ubnd tỉnh Ninh Bình đã chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình.
Khẩn trương ra quân kiểm tra và yêu cầu các cửa hàng, nhà thuốc trên địa bàn.
Ký cam kết niêm yết công khai giá bán, không đầu cơ găm hàng, tăng giá bán khẩu trang, nước sát trùng và găng tay y tế.
Đã có 3 cơ sở vi phạm bị xử phạt, trong đó phạt công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Vũ Duyên 15 triệu đồng.
Buộc công ty này trả lại toàn bộ số tiền đã bán cao hơn giá niêm yết.